Tăng hoạt động để không để xảy ra những tình huống bị động bất ngờ. Nhận định cụ thể về diễn biến tội phạm ma túy trong thời gian này.
Các phương án đấu tranh ra sao và cảm xúc của những chiến sĩ công an.
Trên mặt trận đấu tranh với tội phạm ma túy.
Là điều mà chúng ta sẽ được lắng nghe qua cuộc trao đổi của phóng viên ANTV.
Cùng với Thượng tá Đoàn Tất Nam, Phó trưởng phòng phòng phòng ngừa.
Đấu tranh tội phạm ma túy tuyến đường biển và đường hàng không.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an.
Vâng, xin cảm ơn Thượng tá Đoàn Tất Nam đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Thưa đồng chí, tình hình tội phạm vào thời cuối năm thì thường có diễn biến phức tạp.
Và tội phạm ma túy cũng không nằm ngoài quy luật đó.
Đồng chí có đưa ra đánh giá như thế nào về diễn biến tình hình tội phạm này?
Trong thời điểm cận Tết và trong thời điểm diễn ra Tết Nguyên đán.
Thưa đồng chí?
Thời điểm cuối năm và đặc biệt là cái dịp Tết.
Thì là cái tình hình tội phạm ma túy là diễn biến là rất phức tạp.
Đó là cái quy luật của tội phạm ma túy hàng năm.
Nó đều như thế.
Thứ nhất là cái thời điểm mà giáp Tết.
Thì là cái lượng khách hồi hương để về quê ăn Tết.
Rồi cái lượng khách mà lưu thông ở trong nội địa.
Cũng như là bà con đi chơi Tết rất là đông đúc.
Thì đây là cái thời điểm mà tội phạm ma túy lợi dụng trà trộn.
Rồi là móc nối câu kéo để vận chuyển, mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thứ hai nữa là cái thời điểm này.
Cũng là thời điểm mà xuất khẩu này, hàng hóa.
Rồi là cái hàng hóa lưu thông để phục vụ cái nhu cầu của người dân ăn Tết.
cũng rất là phức tạp
cũng rất là phức tạp

Và đây cũng là cái điểm mà tội phạm ma túy nó lợi dụng này.
Nó cất giấu này, rồi là nó lợi dụng vào cái vận chuyển hàng hóa đó.
Để mà vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Thứ ba là trong cái dịp Tết.
Thì cái nhu cầu mà giải trí, văn hóa văn nghệ.
Để sử dụng các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như vũ trường, karaoke, quán bar.
Cũng là một trong những cái là tăng rất mạnh.
Thì tội phạm ma túy nó cũng lợi dụng vào cái đó.
Để mà lôi kéo rồi là tổ chức sử dụng trái phép ma túy.
Thì tất cả những cái điểm đấy.
Thì nó tạo nên một cái trước, trong và sau Tết.
Là cái tình hình của tội phạm ma túy diễn biến rất phức tạp.
Cả về quy mô, quy mô thì rất là rộng.
Nhiều địa bàn đa dạng.
Kể cả liên tuyến, liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Phương thức thủ đoạn rất tinh vi và xảo quyệt.
Về tính chất thì là rất là manh động, liều lĩnh.
Thậm chí là có thể sử dụng.
Cả vũ khí nóng để chống trả lực lượng đấu tranh.
Thời gian vừa qua thì tội phạm ma túy đã có sự thay đổi.
Về tuyến và địa bàn hoạt động.
Vậy thì cụ thể diễn biến này như thế nào?
Và đồng chí có thể phân tích vì sao lại có sự thay đổi như vậy?
Thời gian vừa qua thì tội phạm ma túy nó cũng sẽ biến động.
Nó do cái cách bố trí của lực lượng công an.
Chúng ta đánh mạnh ở đâu?
Thì các đối tượng tội phạm ma túy.
Nó lại giạt ra chỗ khác.
Đó là chuyện bình thường.
Tuy nhiên là Bộ Công an đã có.
Đầy đủ các phương án.
Thứ nhất là.
Đấu tranh với tội phạm ma túy theo bốn cái tuyến trọng điểm.
Đó là tuyến Đông Bắc.
Đó là tuyến Tây Bắc.
Đó là tuyến Bắc miền Trung.
Và Tây Nguyên và Tây Nam.
Thì đầy đủ cái bốn cái tuyến này.
Thì tội phạm có đi về đâu?
Thì chúng tôi cũng đều nhận diện ra.
Mặc dù nó có thay đổi.
Nhưng thay đổi ban đầu.
Nhưng sau đó các lực lượng cũng đã nhận diện ra.
Và đấu tranh.
Vâng, từ sự phân tích về những diễn biến của tình hình tội phạm ma túy.
Thì lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Đã có những phương án kế hoạch như thế nào?
Để đấu tranh phòng ngừa và ngăn chặn.
Đặc biệt là không để tội phạm ma túy lợi dụng.
Thời điểm nhân dân vui xuân đón Tết để gia tăng hoạt động ạ? Ngay từ tháng 11.

Thì Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Đã xây dựng kế hoạch.
Để chỉ đạo lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy toàn quốc.
Thực hiện nghiêm.
Cái mệnh lệnh của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong việc cái đợt cao điểm.
Tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn.
An ninh cho nhân dân.
Vui xuân đón Tết.
Tết Nguyên Đán.
Quý Mão 2023.
Thì trong cái kế hoạch này.
Thì có rất nhiều những phương án.
Rất nhiều những cái.
Để chủ động phòng ngừa.
Tấn công trấn áp tội phạm ma túy.
Sau Tết.
Thì chúng tôi có thể khái quát lên.
Tất cả những cái phương án này.
Nó mục tiêu là nó cơ bản là.
Giải quyết cái cung.
Và cầu về ma túy.
Để mà giải quyết cái cung.
Đấy là cái nguồn cung.
Thì cái nguồn cung chủ yếu ma túy.
Của nước ta là từ nước ngoài.
Thì để mà giải quyết.
Nguồn cung từ nước ngoài.
Thì thực hiện cái chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Đấu tranh với tội phạm ma túy.
Phải từ sớm.
Từ nơi xuất phát.
Và chính vì vậy.
Thì cục Ma túy.
Cũng đã xây dựng cái kế hoạch.
Để chỉ đạo.
Các lực lượng ma túy toàn quốc.
Là cái lực lượng ma túy.
Có cái biên giới.
Giáp với các cái nước.
Như bạn Lào, Campuchia.
Để phối hợp.
Điều tra này, khảo sát này.
Nắm tình hình.
Và cùng nhau để dựng.
Cái đường dây ma túy.
Từ cái khu vực Tam Giác Vàng.
Vào Việt Nam.
Và với phương châm.
Của lãnh đạo bộ chỉ đạo.
Đánh được cả đường dây.
Không đánh khúc giữa.
Và phải bắt được đối tượng.
Chủ mưu cầm đầu.
Mục tiêu của lực lượng.
Cảnh sát điều tra tội phạm.
Với ma túy.
Đó là không để tội phạm ma túy.
Lợi dụng thời điểm.
Tết Nguyên Đán.
Để gia tăng hoạt động.
Và chắc chắn như vậy.
Các đồng chí sẽ phải.
Có những chuyên án.
Là đánh án xuyên Tết.
Vậy đồng chí có thể.
Chia sẻ cảm xúc của mình.
Và đồng đội.
Mỗi khi thực hiện chuyên án.
Vào cái thời điểm đặc biệt như thế này ạ?
Đối với lực lượng.
Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy.
Đặc biệt là cái lượng chiến đấu.
Thì công tác ứng trực.
Hay là cái phá án xuyên Tết.
Thì nó cũng là bình thường.
Hàng năm đều diễn ra.
Và ngay cá nhân tôi.
Cũng đã từng.
Và đồng đội.
Ở Cục Cảnh sát điều tra.
Tội phạm ma túy.
Cũng đã từng đấu tranh.
Tội phạm ma túy.
Thậm chí.
30, mùng 1, mùng 2.
Cũng rất là thường xuyên.
Năm nào cũng thế.
Thì để nói về cảm xúc ấy,
Thì tôi thế này.
Cái tốt Tết.
Cổ truyền dân tộc.
Thì ai cũng mong muốn.
Về với gia đình.
Đặc biệt là cái giây phút.
Giao thừa rất thiêng liêng.
Thì cũng muốn là.
Về quây quần.
Bên mâm cơm gia đình.
Tuy nhiên là vì nhiệm vụ.
Thì chúng tôi vẫn.
Để ứng trực.
Và đây là một cái nhiệm vụ.
Mà chúng ta đã lên kế hoạch rồi.
Thì đối với chúng tôi.
Là thu được những kết quả.
Thì đó là cái niềm vui.
Cái niềm vui nó thể hiện.
Chúng tôi quan niệm.
Là khi phá được một cái đường dây.
Thì đó là tránh.
Cho nhiều gia đình.
Rơi vào hoàn cảnh.
Nghiện ma túy.
Hay là phá một đường dây.
Thì cũng là để.
Giảm cái tội phạm khác.
Cái tội phạm ma túy.
Là nguồn gốc.
Của các tội phạm.
Thì khi đó.
Nó là góp phần.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Trong cái dịp Tết.
Vui xuân đón Tết.
Chúng tôi là luôn luôn.
Sẵn sàng nhận.
Và hoàn thành mọi nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân giao phó.
Một lần nữa.
xin cảm ơn đồng chí đã chia sẻ với chúng tôi
Về nhiệm vụ đầy gian nan.
Nhưng cũng rất đỗi tự hào.
Vâng, thưa quý vị các bạn.
Với mỗi cán bộ chiến sĩ.
trên mặt trận đấu tranh
Tội phạm ma túy.
Một chuyên án đấu tranh thành công.
Bóc rất tận gốc.
Đường dây tội phạm.
Cũng như là ngăn chặn.
Lượng ma túy đưa ra thị trường.
Và đấy chính là thời điểm.
Mùa xuân đã về.
Với các chiến sĩ.
Trên mặt trận đầy gian nan.
Và khốc liệt này.